Mặc dù Bộ Y tế đã chỉ đạo là phải phân tầng đúng theo tình trạng bệnh.
Tuy nhiên thì một số địa phương quá lo lắng nên dồn bệnh nhân lên tầng điều trị thứ ba.
Thực tế này thì đang diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để đáp ứng việc điều trị ngay từ rất sớm, Bộ Y tế đã chủ động bàn với tp hcm.
Chuẩn bị mọi kịch bản về vật chất hạ tầng nhằm chủ động nhất với tình huống xấu hơn có thể xảy ra.
Tuy nhiên, tình hình chung hiện tại có sự quá tải ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố phía Nam.
Bệnh nhân khu vực tầng 3 điều trị và khu vực hồi sức tích cực đang khá cao.
Dù Bộ Y tế đã chỉ đạo phải phân tầng đúng theo tình trạng bệnh nhân.
Tuy nhiên hiện một số địa phương có tình trạng quá lo lắng, dù sức khỏe bệnh chưa phải điều trị.
Ở tầng 3 mà đã chuyển tới gây quá tải.
Hiện nay, Bộ Y tế đã thiết lập 141 bệnh viện dã chiến, nhiều trung tâm hồi sức cấp cứu.
Ngay tại tp hcm có 5 trung tâm hồi sức cấp cứu của các bệnh viện loại đặc biệt.
Đặt cơ sở với 10.000 sinh viên ngành y dược được huy động.